Sau thời gian làm việc thận trọng, nghiêm túc và khách quan, 27 cuốn sách, bộ sách đã được trao giải thưởng sách quốc gia lần thứ hai vào tối ngày 26 tháng 12 tại Nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Tới dự lễ trao giải có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Giải thưởng sách quốc gia là giải thưởng của nhà nước được tổ chức hàng năm, trao giải cho những cuốn sách có giá trị nổi bật về nội dung tư tưởng.
Tri thức, thẩm mỹ nhằm tôn vinh tác giả, dịch giả, các nhà khoa học và những người làm công tác xuất bản, góp phần phát hiện.
Lưu giữ, quảng bá những tác phẩm có giá trị đến với đông đảo bạn đọc, thúc đẩy sự nghiệp xuất bản phát triển theo đúng hướng và phù hợp với xu thế hội nhập.
Năm nay, giải thưởng có sự tham gia của 42 nhà xuất bản với 355 cuốn sách cho 259 tên sách.
Hội đồng Giải thưởng Sách Quốc gia lần thứ hai đã trao giải A cho hai bộ sách Động vật chí Việt Nam từ tập 26 đến tập.

Vật chí Việt Nam từ tập 12 đến tập 21, tập thể tác giả Nhà xuất bản Khoa học Tự nhiên và Công nghệ. Bộ sách Vùng đất Nam Bộ.
Quá trình hình thành và phát triển gồm 2 tập tổng quan và 10 tập chuyên khảo sâu. Tập thể tác giả do giáo sư Phan Huy Lê tổng chủ biên.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Ngoài ra còn có 13 giải B và 12 giải C.
Qua quy mô và chất lượng của giải thưởng sách quốc gia năm nay, có thể thấy rằng giá trị lớn nhất mà giải thưởng sách quốc gia mang lại.
Đó là đã tìm ra được tác phẩm xuất sắc giới thiệu tới đông đảo bạn đọc trên cả nước.